Thưa quý vị, mới đây tại hội nghị giao ban báo chí do Ban tuyên giáo Tỉnh ủy Bình Thuận tổ chức.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh đã thông tin về tình trạng hạn hán nghiêm trọng đang xảy ra trên địa bàn.
Trong đó phải kể đến là 6.800 hecta cây trồng của Bình Thuận đã bị ảnh hưởng lớn khi khô hạn kéo dài.
Qua thống kê, toàn tỉnh có 961 ha cây trồng vụ đông xuân năm 2023.
2024 bị thiệt hại do thiếu nước tưới.
4.672 hectare cây rau màu và thanh long của huyện Hàm Thuận Nam đang bị thiếu nước.
Dự kiến sẽ có thêm 1.200 hectare cây thanh long trên địa bàn tỉnh có nguy cơ bị thiếu nước tưới vào thời điểm đầu tháng 5 năm 2024 nếu thời tiết không có mưa.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận, do ảnh hưởng của Enino.
Từ đầu năm 2024 đến nay, thời tiết trên địa bàn tỉnh duy trì trạng thái nắng nóng kéo dài.
Nhiệt độ tăng cao dẫn đến mực nước.
Ngầm hạ thấp, lượng dòng chảy trên các sông suối tự nhiên cạn kiệt.
Bên cạnh đó, một số hồ chứa trên địa bàn tỉnh đã gần mực nước chết.
Có hồ Tà Mòn đã hết nước từ đầu tháng 3 năm 2024.
Do đó đã xảy ra hạn hán, thiếu nước tưới và sinh hoạt cục bộ tại một số khu vực trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Và khả năng thiếu nước tưới, sinh hoạt tăng cao hơn trong thời gian tới nếu thời tiết không có mưa.
Theo ông Nguyễn Hữu Phước, Phó Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận.
Giải pháp cấp bách hiện nay là ưu tiên cấp nước sinh hoạt.
Đối với khu vực không có nước máy thì các đơn vị liên quan đang phối hợp sử dụng xe chở nước đến cung cấp cho người dân.
Sở cũng chỉ đạo các đơn vị triển khai vận hành tối ưu, khai thác hiệu quả các hệ thống thủy lợi để điều phối nguồn nước.
Đáp ứng tốt nhu cầu nước cho các đối tượng cần sử dụng nước trong khả năng nguồn nước hiện có, chống để thất thoát, lãng phí.
Các đơn vị doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh, cung ứng nước sạch, khai thác tối đa nguồn nước tự nhiên trên sông, suối.
Trữ vào ao, bể chứa nước thô tại công trình, tăng cường khai thác sử dụng hiệu quả nguồn nước ngầm từ các giếng khoan.
Giếng đào cấp nước thô cho các công trình cấp nước nhằm duy trì hoạt động sản xuất nước sạch phục vụ sinh hoạt cho nhân dân.
Chuyển sang thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, nhiệt độ cao oi bức ngột ngạt trong thời gian gần đây đã buộc trường học tại một số quốc gia châu Á.
Phải cho học sinh học trực tuyến, tương tự như phương pháp áp dụng trong giai đoạn dịch COVID-19.
Nắng nóng đã buộc 33 triệu trẻ em phải nghỉ học ở Bangladesh.
Khi nhiệt độ ở nhiều nơi tại nước này tăng vọt lên ngưỡng 42 độ C. Các trường bậc phổ thông và cả đại học sẽ phải đóng cửa cho đến hết ngày 27 tháng 4.
Ngày 25 tháng 4, Bộ Giáo dục Bangladesh tuyên bố.
Sẽ mở cửa trở lại các trường học từ ngày 29 tháng 4, bất chấp cảnh báo của Cục Khí tượng rằng nắng nóng sẽ không có dấu hiệu chấm dứt.
Chính quyền bang Odisha, Ấn Độ hôm 21 tháng 4 đã thông báo về kỳ nghỉ hè cho học sinh từ ngày 25 tháng 4 do nắng nóng gay gắt.
Trong một thông cáo chính thức, chính quyền bang cho biết tất cả các trường học.
Bao gồm cả trường công và trường tư, sẽ đóng cửa từ ngày 25 tháng 4.
Học sinh tại 7.000 trường công lập ở Philippines phải nghỉ học từ tuần trước do thời tiết nắng nóng bất thường.
Ở nhiều khu vực.
Giáo viên Elinda Alfonso, người làm việc tại một trường tiểu học công lập ở thành phố Quezon, gần thủ đô Manila.
Chia sẻ rằng cô không biết điều gì tồi tệ hơn đối với học sinh của mình.
Chịu cảnh oi bức trong một lớp học quá đông đúc hay cố gắng học ở nhà.
Trong khi giáo viên cũng lên giáo trình với các bài tập dành cho học sinh không thể học trực tuyến.
Cô Alfonso nhận định việc sắp xếp này khiến các em không thể đặt câu hỏi và có hỗ trợ khi gặp vướng mắc.
Với việc hầu hết các trường công lập ở đất nước.
115 triệu dân không được trang bị đầy đủ để đối phó với nhiệt độ tăng cao và các tình trạng thời tiết khắc nghiệt khác.
Lớp học trực tuyến đã trở thành lựa chọn an toàn nhất trong các đợt nắng nóng hiện nay.
Trong một cuộc khảo sát do Hiệp hội Giảng dạy ACTNCR thực hiện.
Hơn 3 phần tư giáo viên Philippines tham gia khảo sát mô tả nắng nóng vượt ngoài sức chịu đựng.
Giáo viên cho biết lớp học chỉ có một hoặc hai quạt điện.
Và các biện pháp thông gió không đủ để đối phó với nhiệt độ tăng cao.
Giám đốc tổ chức Save the Children Bangladesh Sumon.
Sengupta cho biết trẻ em ở Bangladesh nằm trong số những nước nghèo nhất thế giới.
Và việc đóng cửa trường học liên quan đến nắng nóng đang gióng lên hồi chuông cảnh báo cho tất cả chúng ta.
Cơ quan khí tượng Bangladesh đã đưa ra cảnh báo nắng nóng lần thứ tư trong tháng vào ngày 25 tháng 4.
Bangladesh là một trong những quốc gia dễ bị tổn thương nhất trước tác động của biến đổi khí hậu.
Theo Ủy ban Liên Chính phủ về biến đổi khí hậu, mực nước biển dâng cao từ 30 đến 45 cm.
Có thể khiến hơn 35 triệu người Bangladesh phải di rời khỏi các khu vực ven biển.
Tương đương với khoảng 1/4 dân số nước này.
Cơ quan thời tiết Bangladesh dự báo nắng nóng gay gắt sẽ kéo dài ít nhất một tuần nữa.
Các bệnh viện và phòng khám được yêu cầu chuẩn bị cho lượng bệnh nhân tăng cao do các bệnh liên quan đến nhiệt độ.
Bộ trưởng Y tế Bangladesh Samantha Lansen vào tuần này đã tuyên bố rằng.
Những bệnh nhân bị say nắng sẽ được đưa vào khu điều trị có điều hòa.
Tổ chức Khí tượng Thế giới trong một báo cáo mới cho biết.
Nhiều quốc gia trong khu vực đã trải qua năm nắng nóng kỷ lục vào năm 2023.
Cùng với hàng loạt tình trạng khắc nghiệt từ hạn hán, nắng nóng đến lũ lụt và bão.
Tổng thư ký Celeste Saulo của Tổ chức Khí tượng Thế giới phân tích.
Biến đổi khí hậu làm trầm trọng thêm tần suất và mức độ nghiêm trọng của những tình trạng như vậy.
Tác động sâu sắc đến xã hội, nền kinh tế và quan trọng nhất là cuộc sống con người và môi trường chúng ta đang sống.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 27 tháng.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 36 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 23 đến 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 36 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt.
Riêng phía Nam có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 26 đến 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây.
Phía Bắc từ Đà Nẵng đến Phú Yên có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt.
Phía Nam ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 26 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 22 đến 37 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ giao động từ 25 đến 39 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.